Chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về việc tiếp tục đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức phong cách Hồ Chí Minh đã và đang được các đơn vị trong toàn quân cụ thể hóa bằng những cách làm sáng tạo.
Chủ trì nêu gương, chủ trương thành hiện thực, học theo Bác từ những việc làm nhỏ nhất, mà ở đó người cán bộ phải gương mẫu đi đầu từ trong nhận thức đến hành động.
Đây vừa là kinh nghiệm, đồng thời là mục tiêu được Đảng ủy Quân khu 3 đề ra trong học và làm theo lời Bác.
Giờ thứ 8, thay vì hội ý chỉ huy kéo dài, giờ đây trên vườn tăng gia của lữ đoàn 454, hình ảnh cán bộ chủ trì lao động cùng anh em đã trở nên quen thuộc.
Sự tham gia tích cực của cán bộ chủ trì tạo thêm không khí sôi nổi, khẩn trương trong buổi lao động.
Với tiểu đoàn trưởng Nguyễn Đức Thịnh và đội ngũ cán bộ tiểu đoàn 1 thì đây cũng là dịp để các anh gần gũi, hiểu chiến sĩ của mình hơn.
Sự gương mẫu nói đi đôi với làm của cán bộ chủ trì chính là hành động cụ thể trong học và làm theo lời Bác.
Tăng gia nó là cái nhiệm vụ thiết thực để đảm bảo chính là cái đời sống cho cán bộ chiến sĩ trong cái đơn vị để huấn luyện.
Và cái tính gần gũi, cái tính gương mẫu của người chỉ huy để cho anh em noi theo để có thực hiện cái nhiệm vụ.
Không chỉ cái nhiệm vụ tăng gia mà các cái nhiệm vụ trong các góc độ sinh hoạt khác là chúng tôi đều gần gũi anh em và chia sẻ.
Và lắm cái tâm tư nguyện vọng anh em và có cái điều chỉnh để chúng ta tiếp tục triển khai thực hiện nhiệm vụ.
với sư đoàn ba trăm chín mươi bốn
Trước đây, việc chấp hành kỷ luật của một số cán bộ, chiến sĩ còn biểu hiện thiếu tự giác.
Thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị, nhất là gắn với tự soi tự sửa của cán bộ đã tạo chuyển biến mạnh mẽ trong mọi hoạt động của đơn vị.
Kinh nghiệm của đơn vị chỉ ra rằng sự gương mẫu trong chấp hành kỷ luật của cán bộ chính là mệnh lệnh không lời để cấp dưới noi theo.
Từ khi mà có chỉ thị 05 thì cái sự gương mẫu của cán bộ trong cái việc bám nắm thao trường, giúp đỡ bộ đội.
Có cái chuyển biến từ trong nhận thức, trong hành động và trở thành tự giác.
Trước hết là nắm bộ đội, hiểu bộ đội để hướng dẫn, giúp đỡ, động viên bộ đội.
Và qua đó cũng thể hiện cái tính nêu gương của người cán bộ đối với công việc.
Về việc quan tâm đến cấp dưới, tận tâm trong công việc là cái tấm gương để cho cấp dưới noi theo học tập.
Những kết quả đạt được trong thực hiện chỉ thị 03 trước đây.
Và nay là chỉ thị 05.
Được Đảng ủy Bộ Tư lệnh Quân khu 3 cụ thể hóa bằng nhiều cách làm sáng tạo.
Trong đó, điểm nhấn được quân khu xác định là nêu cao tính tiền phong, gương mẫu của đội ngũ cán bộ chủ trì các cấp.
Chủ trì nêu gương, chủ trương thành hiện thực.
Giải pháp và mục tiêu ấy đã từng bước nâng cao chất lượng nhiệm vụ công tác trong toàn quân khu.
Đó là làm việc theo chức trách, nêu gương trong hành động.
Mọi đảng viên, nhất là đội ngũ cán bộ, phải luôn gắn kết chặt chẽ giữa học tập và làm theo.
Thực hiện nói đi đôi với làm, lấy việc làm theo là trọng tâm, phải tự kiểm điểm.
Làm rõ vai trò, trách nhiệm của mình theo chức trách đối với nhiệm vụ chính trị của cơ quan đơn vị.
Làm được như vậy thì vai trò trách nhiệm, tính nêu gương của đội ngũ cán bộ mới được khẳng định.
Và có tác dụng rất hiệu quả trong từng cơ quan đơn vị.
Những việc làm nêu gương tuy giản dị, gần gũi, song sức lan tỏa của nó không hề nhỏ.
Và là nguồn cảm hứng tạo chuyển biến mạnh mẽ để hiệu quả công việc.
Chính là thước đo học và làm theo Bác.